Những cú lừa không ngờ khi mua cây cảnh ngày Tết.
Táo bonsai nở hoa dâm bụt, hải đường chi chít nụ nhờ keo 502.
Không ít người từng dính nhưng cũng phải ngậm ngùi bó tay.
Gần Tết là thời điểm thị trường cây cảnh sôi động nhất.
Lợi dụng điều này, một số gian thương đã biến hóa ra những cây cảnh với hoa, trái sum xuê, hình dáng đẹp mắt để lừa người tiêu dùng.
Tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị thông tin, một gia đình đã chia sẻ tình huống mua cây bưởi chơi Tết vô cùng dở khóc dở cười.
Theo chia sẻ của chủ nhân cây bưởi, cả cây bưởi có 11 quả thì có tới 4 quả được gắn lên chứ không phải là tự mọc.
Cụ thể, phần cuống được dùng đinh ghim nhỏ để gắn với quả.
Sau đó thì dùng một loại dây quấn chuyên dụng, thường sử dụng trong làm hoa cây giả, rồi gắn lên cây.
Nếu nhìn thoáng qua, có lẽ ít ai nhận ra được đây là quả gắn lên cây.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên người tiêu dùng bị gian thương lừa bởi những chiêu trò tinh vi như vậy.
Trước đó, thị trường cây cảnh Tết Nguyên đán 2019 cũng từng nở rộ cơn sốt mua táo bonsai còn gọi là tám lùn.
Loại cây này được nhiều người ưa chuộng vì cây nhỏ nhắn, ra rất nhiều quả màu đỏ tượng trưng cho may mắn.
Lại có giá khá vừa túi tiền chỉ từ 350.000 đồng đến 1,5 triệu đồng.
Thế nhưng, nhiều người khá bất ngờ sau khi mua về chơi Tết không được lâu.
Cây táo đỏ lại nở ra hoa dâm bụt.
Thực chất, người bán đã ghép táo đỏ lên cây dâm bụt để qua mặt khách hàng.
Những cây táo này sau một thời gian ngắn sẽ rụng hết.
Lộ ra chiêu thức trồng bằng keo 502 hoặc được treo bằng dây thép hay đinh sắt.
Không chỉ vậy, rất nhiều người tiêu dùng mắc phải mánh khóe khi mua phải những cây hải đường tại các cửa hàng rong.
Chi chít những nụ nhưng mãi không thấy nở hoa.
Chỉ đến khi về nhà, phát hiện sự khác lạ mới kiểm tra.
Thì phát hiện là do nụ hoa được gắn vào các cành.

Nhiều người buôn cây còn lợi dụng sự giống nhau giữa cây hải đường và cây rành rành.
Để phù phép rành rành thành hải đường.
Hai loài cây này có cành lá khá giống nhau.
Chỉ khác biệt khi chúng trổ hoa.
Hoa của hải đường màu đỏ, còn rành rành thì ra hoa màu trắng.
Tương tự, cây sung là biểu tượng cho sự sung túc, may mắn, tài lộc.
Cũng là loại cây cảnh thường xuyên bị làm giả để lừa gạt người tiêu dùng.
Những quả sung được gắn dễ dàng vào gốc, thân cây.
Với keo 502 siêu dính.
Không ít người ngã ngửa khi bỏ hàng trăm cho đến hàng triệu đồng mua một cây sung giả.
Vừa mất tiền vừa rước bực vào người.
Cẩn thận trước những chiêu lừa bán cây giả.
Ông Tiến, chủ nhân của một vườn hoa cây cảnh ở Tứ Liên, Hà Nội chia sẻ.
Các thương lái thường dùng keo để gắn hoa quả vào cành, vào thân cây để đánh lừa người tiêu dùng.
Do kỹ thuật bắn keo khá tinh vi, nốt gắn nhỏ nên nhiều lúc ngay cả người chơi cây cảnh cũng bị mắc lừa.
Cây cảnh giả sau khi được biến hóa như thật.
Được chở đi bằng xe máy và đi bán dạo với số lượng 4 đến 8 cây một chuyến.
Tuy nhiên, cây cảnh giả khó để được lâu.
Cho nên các gian hàng thường thường bán cho người mua với giá hời.
Đôi khi chỉ bằng 1/5 so với giá ban đầu đưa ra.
Ông Tiến cho biết thêm.
Đối với một cây sung cảnh bonsai mà có quả chĩu bẹn từ gốc đến ngọn.
Như cây 502 rất hiếm.
Để có thể nuôi nấng một cây như vậy.
Người trồng phải mất rất nhiều thời gian.
Bán cũng khá giao động từ 5 đến 10 triệu đồng một cây.
Trong khi đó, các cây sung cảnh bonsai 502.
Lại rất rẻ, chỉ từ 200.000 đồng một cây đến khoảng 3 triệu đồng một cây.
Anh Nam, chủ cửa hàng cây cảnh trên đường Hoàng Hoa Thám cho biết.
Càng gần Tết thì tình trạng này thường xuyên xảy ra.
Do đó, người mua cần xem xét kỹ các loại cây cảnh.
Trước khi xuống tiền mua kẻo bị mắc lừa.
Đặc biệt là những loại cây dễ bị làm quả giả như táo, sung, hải đường.
Người tiêu dùng nên mua cây cảnh tại các vựa cây có uy tín, có địa chỉ rõ ràng.
Thông thường, mỗi loại cây có những đặc điểm nhận biết riêng về hình thái.
Những cây bất thường có quá nhiều quả, hoa hay gốc quá to mà cành lại nhỏ.
Thân vỏ xù xì kiểu nhân tạo thì phải cảnh giác.
Phải xem xét kỹ trước khi mua.
Ví dụ, khi bạn muốn mua cành hải đường trưng Tết.
Hãy quan sát thật kỹ phần nối giữa nụ và cành.
Bạn có thể dùng tay khẽ lay nhẹ phần nụ để kiểm tra.
Nguy hại do chả làm từ thịt không rõ nguồn gốc.
Giò chả là một món ăn truyền thống của người Việt.
Các món giò chả thường được xuất hiện trên mỗi mâm cỗ, mâm cơm khách.
Đặc biệt là trong mỗi dịp Tết.
Trong thời gian này, để chuẩn bị cho Tết Nhâm Dần 2022.
Thị trường các loại giò chả cũng đang trở nên vô cùng sôi động.
Đáng chú ý, dù được làm từ nguyên liệu chính là thịt lợn.
Tuy nhiên, trên thị trường.
Không khó để mua được những kg giò chả có giá chưa bằng 1/2 giá thịt nguyên liệu trên thị trường.
Theo An ninh TV, tại chợ đầu mối phía Nam.
Một trong những khu chợ lớn nhất nhì của thủ đô Hà Nội.
Tại đây, có không ít các dân hàng bày bán đủ loại giò chả khác nhau.
Theo đó, các mức giá cũng vô cùng phong phú.
Chỉ từ 50 đến 60 nghìn đồng cho 1 kg giò nạc hàng loại hai.
và 90 đồng cho 1 kg hàng loại một.
Mua càng nhiều thì giá càng rẻ.
Theo người bán, với mức giá rẻ.
Đây chính là nguồn hàng cho nhiều địa chỉ bán hàng online.
Theo đó, với mỗi cân giò nhập vào.
Sẽ được bán với mức giá cao gấp 3 lần.
Nhằm tránh sự nghi ngờ của khách hàng.
Được biết, tất cả các sản phẩm ở đây từ giò chả đến giăm bông.
Đều được làm từ thịt gà và lợn đông lạnh.
Bởi vậy, toàn bộ những sản phẩm này đều có giá tương đương nhau và không đổi.
Kể cả dịp Tết đến.
Cùng đó, người bán hàng cho biết rằng.
Việc độn các nguyên liệu này vào sẽ giúp hạ giá thành của sản phẩm.
Thực tế, các mặt hàng đông lạnh đều là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như không đảm bảo chất lượng.
Các cửa hàng, các thùng hàng với nhiều ký tự nước ngoài.
Đang được bảo quản rất sơ sài và được để ngay trên đường đất.
Tuy nhiên, với mức giá rẻ.
Người bán hàng khẳng định đây là nguồn cung cho không ít quán hàng.
Thực tế, đối với giò chả nói riêng và thực phẩm nói chung.
Nguyên liệu là yếu tố chính quyết định hương vị và chất lượng của sản phẩm.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Đối với những nguồn nguyên liệu là sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Và chất lượng như này thường được tiềm ẩn nhiều nguy hại cho sức khỏe.
Như vậy, để hạ giá thành sản phẩm.
Các loại giò chả sẽ được pha trộn với nhiều loại thịt kém chất lượng.
Thậm chí là đánh cháo bằng nhiều loại thịt khác nhau.
Vậy nhưng, những loại giò chả này đều rất khó để phân biệt.
Bởi mùi thơm rất đặc trưng của thịt.
Thịt lợn có thiếu trong dịp Tết Nguyên đán?
Nhà ông Thư ở thôn Đô Lương, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Có 5 trang trại gà vịt.
Do số lượng chuồng nhiều nên phương thức chăn nuôi của ông cũng là luân phiên.
Cứ xuất chuồng hết đàn này, ông lại khử trùng rồi vào đàn mới.
Ông Thư cho biết để chuẩn bị nguồn cung cho Tết.
Ông đã vào đàn gà mới từ tháng 9, vịt từ tháng 11.
Để chuẩn bị cho Tết Nguyên đán, gia đình bố trí khoảng 2.000 con vịt.
Tháng 11, gia đình đã vào đàn để cung cấp cho thị trường Tết và sau Tết.
Hiện nay, các trang trại hộ chăn nuôi lợn và bò.
Cũng chuẩn bị sẵn sàng để đưa nguồn cung ra thị trường dịp cuối năm.
Hợp tác xã chăn nuôi Hoàng Long, huyện Thanh Ngoai, Hà Nội.
Luôn duy trì 5.000 con lợn thịt.
Đại diện hợp tác xã cho biết.
Năm nay số lượng lợn xuất bán ra thị trường sẽ cao hơn năm 2021.
Giám đốc Hợp tác xã Hoàng Long, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Ông Nguyễn Trọng Long cho biết.
Năm nay, chúng tôi chuẩn bị lượng lợn cho dịp Tết tăng gấp đôi so với mọi năm.
Mọi năm từ 800 đến 1.000 con lợn, nhưng năm nay.
Sẽ đưa ra thị trường 2.000 con cho Tết Nguyên đán sắp tới.
Tổng đàn lợn cả nước hiện tại đạt khoảng 28 triệu con.
Đảm bảo ổn định nguồn cung cho dịp Tết.
Bà Nguyễn Hoàng Hải, giám đốc tài chính công ty CP Đông Thành nhận định.
Giá ngoài thị trường thế giới đang rất là cao.
Tuy nhiên, để giảm bớt gánh nặng cho nền kinh tế.
Và hỗ trợ người dân trong thời điểm khó khăn này.
Chúng tôi cam kết giá sẽ không tăng lại thời điểm Tết.
Theo Cục Chăn nuôi, riêng tháng Tết.
Nhu cầu thịt gà cần khoảng.
110.000 tấn.
Thịt lợn cần khoảng 270.000 tấn.
Còn thịt bò là 30.000 tấn.
Hiện tổng đàn gia cầm của cả nước đạt trên 510 triệu con.
Tăng khoảng 4,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng đàn lợn cả nước đạt khoảng 28 triệu con.
Đàn trâu bò giữ ổn định ở mức trên 8,6 triệu con.
Tuy nhiên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng nhấn mạnh.
Việc kiểm soát dịch bệnh trên đàn vật nuôi sẽ là yếu tố quan trọng.
nhưng một lần nữa đàn vật nuôi sẽ là yếu tố quan trọng